Tổ chức Y tế Thế giới WHO thông báo Pháp và Đức sẽ hỗ trợ phát động sáng kiến toàn cầu.
Chống dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19. Tuy nhiên, Mỹ sẽ không tham gia vào sáng kiến này.
Sáng kiến toàn cầu chống COVID-19 do Tổng Giám đốc WHO Tedros Ghebreyesus đứng đầu.
Phía Mỹ cho biết nước này muốn tìm hiểu thêm về sáng kiến này.
Ngày 23 tháng 4, WHO khởi xướng sáng kiến hợp tác mang tính quyết định nhằm thúc đẩy việc phát triển.
Các loại thuốc cũng như các phương pháp xét nghiệm và điều chế vaccine an toàn, hiệu quả.
Để phòng ngừa và điều trị COVID-19. Mục đích của sáng kiến này là nhằm phát triển các công nghệ.
Chống COVID-19 mà bất kỳ ai đều có thể tiếp cận trên phạm vi toàn thế giới.
Sáng kiến này của WHO được cho là bao gồm việc dự trữ vaccine phòng COVID-19 để sử dụng ở các nước nghèo.
Như cơ chế hiện tại, WHO dự trữ vaccine phòng cúm để ứng phó với trường hợp xảy ra đại dịch.
Trong số các đối tác tài trợ truyền thống chủ chốt của WHO.
Có Liên minh vaccine Gavi, quỹ Bill and Melinda Gates và quỹ toàn cầu, ngoài 194 thành viên của WHO.